Hôm nay ngày 21 tháng 1, Diễn đàn Kinh tế Thế giới sẽ khai mạc tại thành phố Davos của Thụy Sĩ.
Và sẽ kéo dài trong 4 ngày. Tham gia các phiên thảo luận năm nay sẽ có lãnh đạo nhiều tập đoàn.
Kinh tế lớn và lãnh đạo quốc gia, trong đó có Tổng thống Mỹ, Thủ tướng Đức và Chủ tịch Ủy ban châu Âu.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới Davos lần đầu tiên có các vấn đề khí hậu và môi trường là nguy cơ cấp bách.
Hàng đầu của thế giới hiện tại. Các rủi ro khác, xáo trộn trong thương mại thế giới và xung đột.
Giữa các quốc gia đều được xem xét trong bối cảnh khí hậu trái đất tiếp tục biến đổi theo hướng.
Bất lợi cho con người. Trong khi đó, thông báo Tổng thống Mỹ sẽ tới Davos là một bất ngờ, bởi Davos.
Là một kênh diễn đàn đa phương, trong khi ông Donald Trump đã đưa nước Mỹ rời bỏ dần các kênh.
Hợp tác đa phương, chỉ xử lý mọi vấn đề theo hướng song phương.
Bên cạnh đó, lãnh đạo các nước sẽ có nhiều cuộc gặp song phương không chính thức giữa các phiên thảo luận.
Về phía Việt Nam, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình sẽ phát biểu tại phiên thảo luận.
Triển vọng chiến lược ASEAN và có nhiều cuộc gặp song phương trong ngày hôm nay, 21 tháng 1.